các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại